Ngày 14 tháng 6, Công an thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương đã chặn bắt 45 đối tượng đua xe trái phép.
Trong cuộc vây bắt, một đối tượng đã lao thẳng xe vào lực lượng công an, khiến một thượng úy bị thương nặng.
Trong lúc vây bắt, Phan Văn Phước Đại, hộ khẩu thường trú tỉnh Sóc Trăng đã đâm xe vào Thượng úy Phạm Tiến Toàn.
Khiến Thượng úy Toàn bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy tp Hcm.
Hiện công an thị xã Tân Uyên đã chặn bắt được 45 đối tượng cùng nhiều xe tăng vật sử dụng để đua xe trái phép.
Hầu hết các xe này đều được thay đổi kết cấu ban đầu.
Vụ việc đang được công an thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương củng cố hồ sơ, xử lý theo quy định của pháp luật.